hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Văn Sâm ở huyện Tam Dương điều khiển.
Phát hiện trên xe chở 9 cá thể lợn đã chết có tổng khối lượng khoảng trên 750 kg.
Toàn bộ số lợn trên đều có màu thâm đen, bề ngoài da có xuất huyết ở vùng bụng.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nguyễn Văn Sâm khai nhận lấy số lợn trên ở một trại chăn nuôi.
Trên địa bàn xã Hoàng Lâu để mang đi tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật nói trên.
Thưa quý vị, hiện nay các loại tội phạm vẫn đang triệt để lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ.
Trong đó có các ứng dụng tiện ích của mạng xã hội để gia tăng hoạt động.
Trong đó có tội phạm mua bán, vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Mặc dù lực lượng chức năng liên tiếp đấu tranh triệt phá các đường dây ổ nhóm.
Có hoạt động mua bán vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Và qua dịch vụ gửi hàng, nhưng công tác đấu tranh ngăn chặn.
Hoạt động này vẫn đang gặp phải nhiều khó khăn thách thức.
Lô hàng này là hàng chục cây đao kiếm được đóng gói gửi theo đường vận chuyển hàng hóa thông thường.
Bên ngoài bao bì ghi là hàng gia dụng dễ vỡ.
Theo đó, số hàng đã được vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc gửi cho nhiều người đặt mua tại các tỉnh phía Nam.
Trước khi đóng gói vận chuyển thì hoạt động mua và bán các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ diễn ra trên mạng xã hội.
Các đối tượng sẽ không lộ diện, các tài khoản mạng xã hội đều là tài khoản ảo.
Cặp vợ chồng này đã lập riêng hai kênh YouTube Đao Kiếm Phong Thủy hay Facebook Hùng Lâm, Hưng Móng Cái.
Thường xuyên đăng tải.
Video clip, livestream, quảng cáo tài khoản mua bán vũ khí thô sơ, dao kiếm, công cụ hỗ trợ cung cấp cho các nhóm đối tượng xã hội. Trước đó thì dịch bệnh thì nói thật với chị.
Khó khăn em không quay lại làm, không xin không có việc làm, công ăn việc làm, hai vợ chồng ba con nhỏ thì em vậy quay lại vì lợi nhuận, vì không có tiền, không có việc làm em lại quay lại em làm rồi ạ. Đây là một clip giao bán vũ khí, công cụ hỗ trợ trên YouTube được đặt dưới cái tên.
Tổng hợp những món đồ tự vệ giá rẻ với rất nhiều các loại súng bắn đạn nhựa, đạn bi, trong đó có cả súng bút.
Những loại súng này có tính sát thương rất cao và có thể dễ dàng khiến người khác tử thương nếu bắn ở cự ly gần.
Và sau khi có khách đặt hàng, các loại vũ khí này sẽ được tháo rời thành các linh kiện.
Và gửi theo các hình thức vận chuyển hàng hóa thông thường mà rất khó kiểm soát, phát hiện.
Hiện nay trên các phương diện vận chuyển hàng hóa lưu thông, trong đó có qua các dịch vụ bưu chính.
Trước kia chúng ta chỉ có bưu chính thuộc nhà nước quản lý.
Tuy nhiên, đến nay có rất nhiều các doanh nghiệp được thực hiện cái việc vận chuyển hàng hóa.
Như vậy thì cái việc kiểm soát cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, khi một người dân có nhu cầu vận chuyển một cái loại hàng hóa gì cho người thân mình ở địa phương khác.
Thì chỉ cần ra bến xe khách hoặc ra vẫy xe khách có thể gửi được cái bưu kiện đấy.
Chúng ta mới chỉ có một lực lượng duy nhất là lực lượng cảnh sát giao thông.
Tuần tra kiểm soát thì trên quá trình cũng chỉ phát hiện, ngăn chặn được một số vụ liên quan đến hoạt động vận chuyển này.
Như vậy, việc các đối tượng dễ dàng tiếp cận hàng hóa ký gửi, không kiểm tra hàng hóa của các đơn vị vận chuyển.
Thì qua loa, sơ sài, đang vô hình chung tạo điều kiện cho các đối tượng lợi dụng để mua bán, vận chuyển hàng cấm qua đường bưu chính, hàng không.
Nhiều vụ việc sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ xảy ra trong thời gian qua để giải quyết mâu thuẫn, gây dối trật tự công cộng.
Có một phần nguyên nhân từ tình trạng mua bán dễ dàng mặt hàng nguy hiểm này.
Tiếp tục là các thông tin về kinh tế trong nước đáng chú ý.
Mới đây, một số ngân hàng thương mại như Sacombank, Techcombank đã thông báo tạm dừng cho vay trong lĩnh vực bất động sản.
Theo đại diện các ngân hàng, đây là hoạt động nhằm thực hiện chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước về kiểm soát tăng trưởng tín dụng.
Tập trung ưu tiên vốn vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Ngân hàng Sacombank không cấp tín dụng đối với lĩnh vực bất động sản.
Ngoại trừ cho vay đối với cán bộ công nhân viên và người mua xây sửa bất động sản để ở.
Ngân hàng này cũng không thực hiện huy động cho vay cầm cố sổ cùng lúc. Thông báo được áp dụng đến hết tháng 6 năm nay.
Trước đó, Techcombank cũng tạm dừng giải ngân khoản vay mua bất động sản gồm chưa hoặc đã có giấy chứng nhận.

do doanh nghiệp rút khỏi các tòa nhà cao ốc thị trường văn phòng cho thuê tại tp hcm đã sôi động trở lại
Doanh nghiệp rút khỏi các tòa nhà cao ốc, thị trường văn phòng cho thuê tại thành phố.

Khi tỷ lệ lấp đầy tăng ở tất cả các phân khúc, thậm chí.

Kéo dài thời gian sửa chữa, sắp xếp văn phòng, thậm chí miễn phí đến 3 tháng tiền thuê.
Không chỉ phục hồi tốt, nhiều cao ốc còn rơi vào tình trạng cháy hàng, thậm chí được các doanh nghiệp.
Lùng sục bởi đây là các cao ốc có giá trị thương hiệu và vị trí vàng. Thị trường văn phòng tại.
Thành phố Hồ Chí Minh dù không tăng thêm nguồn cung nhưng phục vụ tốt với tổng diện tích hấp thụ.
Thuần quý 1 đã tương đương 32% so với năm 2021, đạt 17.000 m2. Hiện tỷ lệ trống trung bình của.
Văn phòng hạng A và B đều giảm duy trì ở mức 16 11,6% đối với hạng A và 7,9% đối với hạng B.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Theo thống kê của Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam, dựa trên công bố từ trang thông tin.
Của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, quý 1 năm.
và sở giao dịch chứa khoán hà nội
quý i năm hai nghìn hai mươi hai nhóm bất động sản hiện dẫn đầu về giá trị phát hành đạt mười bảy hai trăm mười một tỷ đồng chiếm bốn mươi ba ba mươi sáu
Tỷ đồng, chiếm 43,36%. Thương hiệu Vinmart, Vinmart Cộng sẽ biến mất sau tháng 4 này và được thay thế bằng Winmart, Winmart Cộng.
Theo Wincommerce, Winmart, Winmart Cộng sẽ hoàn tất chuyển đổi thương hiệu trong tháng 4 này.
Như vậy, chuỗi bán lẻ lớn với gần 3.000.
Siêu thị và cửa hàng sẽ chính thức chia tay với tên gọi Vinmart, Vinmart Cộng.
Sau hơn 2 năm sáp nhập vào tập đoàn Masan.
Tôm tích loại 200 g một con, to gấp 5 lần dòng thông thường.
Đang được bán với giá 1,8 triệu đồng mỗi kg, cao hơn cả tôm hùm xanh.
Tôm tích còn được gọi là bê bê, tôm thuyền, tôm tít hay tôm búa.
Là đặc sản rộ vụ vào tầm tháng 4 tháng 5.
Nhưng năm nay, loại bề bề trọng lượng lớn.
gram một con hiếm.
Vì thế, chúng được săn đón và bán ra với giá cao hơn tôm hùm xanh.
Từ 1 đến 1,3 triệu đồng một kg.
Để khuyến khích người tiêu dùng mua hàng hóa và lấy hóa đơn.
Tổng cục Thuế cho biết sẽ tổ chức chương trình.
Hóa đơn may mắn, quay số trúng thưởng với giá trị giải thưởng lên đến 50 triệu đồng.
Sau khi quay số trên hệ thống dữ liệu và ngẫu nhiên lựa chọn ra hóa đơn may mắn.
Của người dân đất tổ. Nằm bên con sông Lô hiền hòa, thôn Răm, xã Bình Phú, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, từ lâu đã nổi tiếng với đặc sản cá thính Tử Đà. Gia đình ông Phúc, một trong những hộ dân sản xuất món cá thính lâu đời nhất tại đây cho biết.
Cá thính là nghề truyền thống mang văn hóa của người dân Phú Thọ.
Được truyền nghề từ bà mẹ tôi thì vợ chồng tôi cũng có làm cá thính, lúc đầu cũng chỉ làm để ăn.
Sau thì thấy ngon thì nhiều người nhờ làm giúp và trả tiền.
Sau đó thì mình cũng thấy có triển vọng, mình đưa ra bán hàng.
Cá thính là một món ăn dân dã, bình dị nhưng lại vô cùng tinh túy.
Để làm được một mẻ cá thơm ngon phải đòi hỏi sự kỳ công, tỉ mỉ, khéo léo và tinh tế của người làm ra nó.
Chính phương thức làm gia truyền đã tạo nên hương vị và thương hiệu riêng của món ăn này.
Ai cũng có thể làm được cá thính, nhưng làm được cái mẻ cá ngon thì chưa chắc ai đã làm được.
Bởi vì là cái quy trình công đoạn của nó rất là cần thiết.
Thứ nhất là ta phải chọn được con cá tươi.
Thứ hai là phải làm nhanh được cái lúc tươi và ướp muối vào muối được đúng cái liều liều lượng muối.
Và để thính ra đúng cái thời điểm để mà về ướp muối và để thính.
Sau đó ta úp xuống được mà đúng cái thời điểm đó thì ra mẻ cá tính ngon được.
Mỗi lần về Phú Thọ là tôi phải đặt ở đây mấy hộp cá thính về ăn.
Vị cá chua chua, thanh thanh, ăn cùng với cơm vào mùa lạnh thì ngon lắm.
Cá thính Tử Đà là món ăn nức tiếng của Phú Thọ.
Hiện nay sản phẩm này đã và đang được phân phối rộng khắp trong và ngoài tỉnh.
Với giá thành giao động từ 120.000 đến 200.000 đồng một hộp.
Đây chính là món quà bình dị, mộc mạc của người dân đất tổ.
Dành tặng cho du khách thập phương trong mỗi chuyến ghé thăm.
Những hình ảnh bình dị về món ăn đặc sản của vùng quê đất tổ vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.